Mạng xã hội xuất hiện clip quay cảnh người phụ nữ trên bị ba người phụ nữ khác dùng tay chân và mũ bảo hiểm đánh tới tấp, lột áo, nắm tóc lôi kéo.
Nhóm người này còn vừa đánh vừa chửi bới, thô tục, cười nói hả hê.
Theo nạn nhân N, sự việc xảy ra vào khoảng 17 h ngày 1 tháng 10, do khu vực vắng vẻ nên không thể kêu cứu mọi người.
Một người bạn của N đã dùng điện thoại quay phim rồi đưa lên Facebook.
Theo N, cô bị đánh sau khi phản ứng với một nhóm người lừa gạt lấy tiền.
Cô đã đến bệnh viện để điều trị các vết bầm tím, xây sát ở đầu, vai và tay, hiện sức khỏe tạm ổn.